Thưa quý vị, những năm gần đây, tình hình tội phạm giết người, nhất là giết người do nguyên nhân xã hội có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ án mạng thương tâm đã xảy ra gây nhức nhối trong cộng đồng, phản ánh tại tỉnh Quảng Ngãi.
Các đối tượng Phạm Văn Nam 18 tuổi, trú xã Ba Cung, huyện Ba Tơ, Phạm Văn Quốc 18 tuổi, Phạm Quốc Huy và Phạm Văn Tinh đều 19 tuổi.
Ở thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi bị bắt về tội giết người.
Trước đó, sau khi mâu thuẫn với số thanh niên khác trong đám cưới, các đối tượng trên dùng hung khí tìm đánh người nhưng đã đánh nhầm anh Phạm Đặng Huy.
Ở xã Ba Thành, huyện Ba Tơ bị thương tích nặng. Tới cái rạp đám cưới rồi tụi nó chạy vô.
Theo thống kê từ đầu năm 2023 đến nay, trên địa bàn tỉnh xảy ra 11 vụ giết người, làm chết 7 người, bị thương 7 người.
Nguyên nhân chủ yếu.
Của các vụ án giết người do mâu thuẫn gia đình, ghen tuông tình ái, thu tức, bộc phát nhất thời. Cái hệ lụy của nó mà nếu mà để xảy ra thì phải nói rằng là cái tình cảm gia đình, rồi anh em, rồi xích mẻ, chia rẽ, rồi dẫn đến có những nơi là dẫn đến cái điểm đáng.
Việc là xảy ra trọng án giữa anh em trong gia đình. Việc chủ động phát hiện sớm mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.
Tiền bạc, tình cảm hàng xóm là giải pháp phòng ngừa xã hội đóng vai trò quan trọng.
Bên cạnh công tác tuyên truyền của công an, các tổ chức chính trị xã hội, mô hình hòa giải ở cơ sở.
Người có uy tín kịp thời giải quyết những bức xúc mâu thuẫn trong đời sống.
Để làm giảm và hạn chế cái tội phạm mà liên quan đến xuất phát từ cái nguyên nhân như là mâu thuẫn trong sinh hoạt cuộc sống ở địa phương.
Thì địa phương, từng địa phương chúng ta làm tốt cái công tác.
Là nắm tình hình cũng như là phát hiện và giải quyết kịp thời những cái mâu thuẫn đó ngay từ cơ sở.
Có thể là giải quyết xử lý hành chính hoặc là hòa giải, tổ chức hòa giải cộng đồng để mà triệt xóa cái nguyên nhân điều kiện để phát sinh cái tội phạm nguy hiểm.
Qua các vụ án mạng đã xảy ra, dù do mâu thuẫn bộc phát nhất thời hay âm ỉ kéo dài.
Đều có một điểm chung là khuynh hướng sử dụng vũ lực để giải quyết của những người có liên quan.
Trong cơn tức giận, thiếu kiềm chế rất dễ.
Dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Do vậy, khi có mâu thuẫn xích mích nảy sinh trong cuộc sống.
Mọi người cần bình tĩnh giải quyết dựa trên quy định của pháp luật và đạo đức xã hội.